Kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ.
Thưa quý vị, trước thành tích triệt phá nhóm đối tượng hoạt động thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán trái phép.
Thông tin tài khoản ngân hàng nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền với quy mô hàng nghìn tỷ đồng.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen.
Gửi lực lượng công an tỉnh Hải Dương và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Trong thư khen, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng nhấn mạnh kết quả đấu tranh chuyên án thể hiện sự phối hợp tích cực hiệu quả.
Giữa công an các địa phương, các đơn vị nghiệp vụ của bộ và cơ quan chức năng ngành ngân hàng.
Góp phần răn đe phòng ngừa tội phạm sử dụng công nghệ cao có yếu tố nước ngoài.
Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Hải Dương tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan, khẩn trương điều tra mở rộng vụ án.
Đề nghị truy tố đối tượng theo quy định của pháp luật, phát huy kết quả đạt được, lập nhiều chiến công.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vào ngày hôm nay đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm Lê Duy Tân.
Chú huyện Vũng Liêm về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 năm 2019 đến tháng 3 năm 2021, lợi dụng sự tin tưởng của các chủ phương tiện.
Tân đã thuê xe, ký gửi xe để kinh doanh dịch vụ.
Tuy nhiên sau đó đối tượng đã tự ý lấy 5 xe ô tô đem đi cầm cố, thế chấp lấy tiền tiêu xài.
Chiếm đoạt 600 triệu đồng của hai bị hại khác.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Duy Tân 12 năm tù và Tân buộc bồi thường cho các bị hại số tiền hơn 2,9 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Làm một người tử vong, 7 người bị thương. Công an huyện Yên Châu đang củng cố hồ sơ lấy lời khai.
Của tài xế Nguyễn Mạnh Hà, chú tỉnh Hòa Bình để phục vụ điều tra.
Theo lời khai ban đầu vào tối ngày 5 tháng 5, tài xế Hà có uống rượu.
Đêm cùng ngày, Hà vẫn điều khiển xe di chuyển hướng Hà Nội.
Khi đến đoạn qua huyện Yên Châu thì bất ngờ lao vào quán tạp hóa ven đường gây ra vụ tai nạn nghiêm trọng.
Kiểm tra nồng độ cồn với tài xế cho kết quả 0,5 mg trên một lít khí thở, âm tính với chất ma túy.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là tài xế điều khiển xe ô tô đi không đúng phần đường.
Mua súng về phòng thân, Nguyễn Ngọc Duy, chú tệ huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Vừa bị Toán Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt 1 năm tù về tội tàng trữ sử dụng mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Vào tháng 7 năm 2023, do có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên, Duy nảy sinh ý định mua vũ khí về phòng thân.
Duy đã lên mạng xã hội đặt mua một khẩu súng ổ quay cùng 3 viên đạn.
Sau khi nhận được súng và đạn, Duy tìm nơi vắng người và bắn nổ một viên rồi đem về nhà cất giấu.
Quá trình điều tra vụ án cố ý gây thương tích có liên quan đến Duy.
Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, thu giữ một khẩu súng cùng hai viên đạn còn lại.
Sau hơn một tuần xét xử và nghị án, vào chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Phạm Văn Sang 19 năm tù.
Huỳnh Kim Gia Luật 16 năm tù cùng về tội hủy hoại tài sản và Nguyễn Văn Minh 9 tháng tù về tội không tố giác tội phạm.
Do có mâu thuẫn về chuyện tiền bạc với bà Phạm Thị Huế Chi, chú thị trấn Kiên Lương.
Sang đã nhờ Luật đi mua xăng và bật lửa để đốt nhà kho của bà Chi.
Ngọn lửa sau đó bùng phát dữ dội, cháy lan sang nhiều căn nhà và tàu cá đang neo đậu tại cảng Ba Hòn.
Gây án xong, Sang nhờ Minh trở ra bến xe khách để bỏ trốn.
Qua giám định, giá trị tổng thiệt hại tài sản là khoảng hơn 6,5 tỷ đồng.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh hai mươi h cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo